Dự thảo luật về việc xe máy phải bật đèn vào ban ngày sẽ không quy định cứng thành quy tắc giao thông.
Thay vào đó chỉ quy định về đèn nhận diện thành một cấu thành bắt buộc của phương tiện.
Theo lãnh đạo vụ pháp chế, Bộ Giao thông Vận tải, trong phần quy tắc giao thông đường bộ.
Dự thảo luật đưa ra các quy định liên quan đến nhận diện.
Đây là nội dung được luật hóa theo quy định tại Điều 32 Công ước về giao thông đường bộ.
Đã được nghiên cứu và áp dụng ở nhiều quốc gia.
Bao gồm cả các quốc gia có khí hậu tương đồng với Việt Nam.
Trên cơ sở ý kiến đóng góp của người dân, dự thảo đã được chỉnh lý theo hướng không quy định cứng thành quy tắc giao thông.
Mà chỉ quy định về đèn nhận diện thành một cấu thành bắt buộc của phương tiện.
Để vừa bảo đảm quy định của công ước viên, vừa bảo đảm cơ chế phòng ngừa tai nạn cho người dân.